Công an thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ một đối tượng có hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Cụ thể, người này đã dùng giấy đi chợ qua các chốt kiểm soát dịch bệnh để đi đến nhiều nơi.
Trong thời gian thành phố đang thực hiện cách ly toàn xã hội, rồi sau đó lại có hành vi đăng tải lên mạng xã hội.
Cụ thể, do bị mất giấy đi chợ nên vào trưa ngày hôm qua, chủ tài khoản Facebook có tên là Lê Kim Mai.
Trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã mượn giấy đi chợ của người thân để xin qua chốt kiểm soát.
Nhưng trên thực tế, người này không đến chợ địa phương mà đi nhiều chợ khác trên địa bàn quận.
Rồi sau đó về nhà một người quen.
Khi về đến nhà, người này còn đăng tải việc mình dùng giấy đi chợ để đi nhiều nơi mua đồ và ghé vào nhà bạn chơi.
Khiến cộng đồng mạng rất bức xúc.
Hành vi này vi phạm nghiêm trọng quy định phòng chống dịch và chỉ thị cách ly toàn xã hội của thành phố.
Sau khi làm việc với công an phường Thanh Khê Tây, chủ tài khoản này đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và gỡ bỏ bài đăng trên mạng xã hội.